Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 h ngày 17 tháng 3 với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến việc điều tra sai phạm trong kiểm định phương tiện cơ giới đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận vừa bắt tạm giam giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502G.
Chiều ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế Công an tỉnh Ninh Thuận đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Tự Trị là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502G về hành vi nhận hối lộ, khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Tuấn Dân và Dương Văn Minh về hành vi đưa hối lộ.
Trong quá trình công tác từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2022, Lê Tự Trị đã có hành vi cấu kết, móc nối.
Thỏa thuận nhận tiền của Nguyễn Văn Tuấn Dân và Dương Văn Minh để can thiệp chỉnh sửa thông số kỹ thuật, nâng chiều cao tải trọng.
Đối với các xe ô tô trên chương trình theo dõi từ xa của Cục Đăng kiểm Việt Nam nhằm giúp cho các chủ xe có thể đăng kiểm sai quy trình.
Còn liên quan đến công tác đăng kiểm phương tiện đường thủy nội địa, vào tối ngày 16 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định tạm giữ hình sự và thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp.
Nơi làm việc của bốn đối tượng cùng chú tại quận Sơn Trà.
Trong đó hành vi của ông Nguyễn Chín và ông Huỳnh Văn Liều có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hành vi của ông Ngô Hai và ông Lê Văn Láng, kiểm định viên phòng đăng kiểm tàu cá, Chi cục Thủy sản Đà Nẵng.
Có dấu hiệu của tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vào tháng 2 năm 2022, ông Chín có nhu cầu muốn nâng khống công suất máy tàu cá từ 300 mã lực lên 450 mã lực.
Được nhận hỗ trợ của chủ Thủ tướng Chính phủ trong việc khuyến khích, hỗ trợ khai thác nuôi trồng hải sản.
Sau đó ông Chín nhờ ông Liều làm thủ tục mua giúp một bộ hồ sơ khống, tự đục lại số máy trên máy thủy cũ.
Và liên hệ với Tri cục Thủy sản thành phố Đà Nẵng để làm hồ sơ hoán cải thay máy mới cho tàu.
Trong quá trình thực hiện, ông Hai và ông Láng, đăng kiểm viên của tri cục, không phát hiện chứng thư giám định.
Của tàu cá là không đúng quy định, đồng thời tự ý bỏ qua một số công đoạn kiểm tra.
Giám sát theo quy trình, thậm chí tất cả các biên bản kiểm tra kỹ thuật thử máy thực tế đều được tự lập và ký khống.
Hiện công an thành phố đã thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu liên quan công tác đăng kiểm tàu cá trên địa bàn.
Và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phan Thị Thanh Nhã, chú tại thị xã Cai Lậy để điều tra làm rõ, xử lý vì hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Vào cuối năm 2018, Phan Thị Thanh Nhã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân theo dõi nhiều bài viết của các đối tượng trong và ngoài nước.
Có nội dung chống nhà nước Việt Nam, đồng thời ủng hộ tổ chức phản động lưu vong có tên là Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Vào cuối năm 2019, Nhã tham gia tổ chức phản động lưu vong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Nhã đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải chia sẻ 25 bài viết, video có nội dung xuyên tạc.
Bịa đặt, xúc phạm lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Và kêu gọi người dân tham gia tổ chức phản động lưu vong.
Vào tháng 4 năm 2022, Công an thị xã Cai Lậy đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Phan Thị Thanh Nhã.
Về hành vi chia sẻ thông tin sai sự thật, xuyên tạc, xúc phạm uy tín danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Nhưng đối tượng không chấp hành mà vẫn tiếp tục hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Công an Tiền Giang đã nhiều lần giáo dục nhưng Phan Thị Thanh Nhã vẫn không từ bỏ mà còn có thái độ thách thức chống đối.
Cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam Phan Thị Thanh Nhã.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với công an thành phố Hồ Chí Minh.
Triệt phá đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, bắt giữ 4 đối tượng và thu giữ 1 kg ma túy.
Qua trao đổi nghiệp vụ giữa phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh.
Về việc trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhóm đối tượng hoạt động mua bán trái phép chất ma túy với khối lượng lớn.
Nên đã lập án đấu tranh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp đã bắt giữ bốn đối tượng.
Nguyễn Quang Huy, chú tỉnh Lâm Đồng, Phạm Văn Lộc, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Văn Khánh, Nguyễn Thành Được, cả hai đều trú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về các hành vi mua bán và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sáng nay, hãng hàng không Vietnam Airlines đã chính thức lên tiếng về thông tin.
Tiếp viên của hãng bị bắt giữ do nghi ngờ mang ma túy và thuốc lắc về Việt Nam.
Vào ngày 16 tháng 3, Vietnam Airlines đã nhận được thông tin của Chi cục Hải quan Tân Sơn Nhất.
Về việc đang tạm giữ 4 tiếp viên thực hiện nhiệm vụ trên chuyến bay VN 10.
Từ Paris về tp hcm ngày 15 tháng 3.
Do nghi ngờ trong hành lý của các tiếp viên này có thuốc lắc và ma túy.
Sau khi nhận được thông tin, hãng đã quyết định đình chỉ thực hiện nhiệm vụ.
Đối với bốn tiếp viên nêu trên để phục vụ công tác điều.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Tạ Quang Dũng, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m63 và có sẹo dài 1 cm giữa lông mày trái.
Bên cạnh đó, công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Trung Thảo, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu 3, xã Thanh Đình, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu lông mày trái.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hứa Minh Tăng.
đối tượng hứa minh tăng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại xã Địch Quả, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m67, lông mày xiên trong.
Và có sẹo cong 1 cm đầu lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.

Nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.